Trong đêm khuya, ba đối tượng liều lĩnh thuê xe ô tô 7 chỗ vận chuyển pháo từ tỉnh Quảng Trị.
Khi đến địa bàn thành phố Vinh để giao nhận hàng đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào lúc 7 giờ ngày 14 tháng 9 tại đoạn đường N2, khu công nghiệp Bắc Vinh thuộc xã Hưng Đông.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Công an thành phố Vinh đã khám phá chuyên án bắt quả tang ba đối tượng.
Là Nguyễn Sĩ Thái, Doãn Thái Phúc và Hoàng Hữu Thế cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Có hành vi buôn bán hàng cấm, thu giữ tổng cộng 5 tạ pháo nổ.
Toàn bộ số pháo trên được các đối tượng để trong xe ô tô 7 chỗ di chuyển từ Quảng Trị.
Ra Nghệ An để tiêu thụ. Khám nhà riêng của đối tượng chủ mưu là Nguyễn Sĩ Thái.
Tại xã Nhân Sơn, huyện Đô Lương, lực lượng công an đã thu giữ thêm 7 kg pháo nổ.
Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố vụ án hình sự và tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Kiều Xuân Cường, trú tại thành phố Tuy Hòa.
Của tỉnh Phú Yên, giám đốc công ty cổ phần hóa chất và phân bón Phúc Mỹ.
Về hành vi sản xuất, buôn bán phân bón giả.
Theo kết quả điều tra ban đầu, công ty cổ phần hóa chất và phân bón Phúc Mỹ.
Có trụ sở tại ấp Xóm Trảng, xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Do Kiều Xuân Cường làm giám đốc.
Mặc dù giấy phép sản xuất phân bón vô cơ của công ty đã hết hạn từ ngày 20 tháng 9 năm 2000.
Nhưng Cường vẫn chỉ đạo nhân viên thuê công nhân đến công ty.
Sử dụng các loại nguyên liệu do Cường đã mua sẵn từ trước đó.
Rồi thực hiện san chiết, pha trộn phân bón theo công thức tỷ lệ do Cường lập sẵn.
Tạo ra các loại phân bón như ure, DAP, NPK.
Bằng các biện pháp công tác thì ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Cơ quan công an đã tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang.
Việc pha trộn phân bón của công ty.
Đồng thời lập biên bản tạm giữ 374 bao phân bón giả.
Thưa quý vị, Tết Trung thu đang đến rất gần và nhu cầu tiêu dùng các loại bánh kẹo.
Đặc biệt là bánh trung thu tăng cao. Bên cạnh các cơ sở sản xuất kinh doanh uy tín trên thị trường thì.
Còn xuất hiện một số loại bánh kẹo nhập lậu không rõ nguồn gốc xuất xứ. Chính vì vậy, việc đảm bảo.
An toàn thực phẩm đóng vai trò quan trọng để mọi người dân được đón Tết Trung thu trong niềm vui trọn vẹn.
hơn ba trăm linh hộp bánh trung thu từng được đón vào ngày hai mươi tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Hộp bánh trung thu tương đương với 21.000 chiếc. Đây là số lượng bánh trung thu không rõ nguồn gốc vừa bị đội chống buôn lậu Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế môi trường và buôn lậu Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với đội quản lý thị trường số 5, Cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên phát hiện và xử lý.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc dấy lên lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng loại bánh này trong mùa Trung thu năm nay.
đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc dấy lên lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm

đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc dấy lên lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại về an toàn thực phẩm khi sử dụng lo ngại
Người tiêu dùng cũng nên chọn mua bánh trung thu tại những cửa hàng uy tín.
Có trang bị thiết bị che đậy cẩn thận, sản phẩm có nhãn mác đầy đủ nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Còn hạn sử dụng. Tuyệt đối không mua những sản phẩm trôi nổi, hàng lậu.
Cũng như lưu ý một số khuyến cáo của nhà sản xuất cho loại mặt hàng này để đảm bảo an toàn.
Chuyển sang các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Hôm nay, phiên đấu giá biển số ô tô đẹp đã được công ty đấu giá hợp danh Việt Nam tổ chức lại.
Sau lần đầu gặp sự cố quá tải hệ thống đấu giá do lượng truy cập tăng đột biến xảy ra vào ngày 22 tháng 8 vừa qua.
Và ngày hôm nay, những tấm biển số đầu tiên đã tìm được chủ nhân của mình.
Đáng chú ý có những biển số được trả lên tới hơn 32 tỷ đồng.
Theo kết quả cập nhật trên trang web của công ty đấu giá hợp danh Việt Nam.
Tính từ 9 giờ sáng nay cho đến thời điểm hiện tại.
Thì biển số 51K Ngũ Quý 8 đã tìm được chủ nhân trả giá cao nhất với giá là 32,34 tỷ đồng.
Ngoài ra, biển số 30K Ngũ Quý 5 vẫn đang là biển số được trả giá cao nhất tính đến thời điểm hiện tại.
Với mức giá đến thời điểm kết thúc phiên đấu là 14,12 tỷ đồng.
Vị trí thứ hai là biển 36A Ngũ Quý 9 với giá là 7,47 tỷ đồng.
Với vị trí thứ ba là 99A Ngũ Quý 6 với giá là 4.

Theo dự kiến, trong chiều ngày hôm nay sẽ còn 5 biển số đẹp khác sẽ lên sàn đấu.
Phiên đấu giá cuối cùng sẽ kết thúc vào khoảng 17 h 30 phút chiều nay.
Thưa quý vị, vụ cháy chung cư phường Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội vào tối ngày 12 tháng 9.
Đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra thì nhiều người dân, đặc biệt là.
Gia đình sống tại các trung cư mini, khu tập thể đã ngay lập tức tìm mua các trang thiết bị.
Phục vụ phòng cháy chữa cháy nhằm chủ động hơn khi ứng phó mà khi gặp hỏa hoạn xảy ra.
Đây là nguyên nhân khiến thị trường này nóng hơn bao giờ hết.
Tại cửa hàng kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy thuộc địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong 2 ngày vừa qua, rất nhiều khách hàng đã tìm mua các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Như mặt nạ chống độc, bình chữa cháy, thang dây, kéo theo tình trạng khan hiếm của mặt hàng này.
Mặc dù vậy, giá cả cũng không thay đổi nhiều so với thời điểm trước đây.
sau một vụ cháy thì gần như là cái lượng

Lượng mua hàng thì cũng nhiều, nhưng mà chủ yếu ở các cái nhà trọ là nhiều thôi.
Thì dao động chỉ khoảng độ 90 cho đến.
Tương tự như các cửa hàng kinh doanh thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Sưởng sản xuất thiết bị báo cháy này liên tục nhận được các đơn đặt hàng từ nhiều nơi.
Đặc biệt là hệ thống báo cháy không dây với chức năng báo cháy địa chỉ.
Tự động gọi điện thoại cho 20 số cùng một lúc đã được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ kiểm định chất lượng.
Giá thành cho một bộ thiết bị báo cháy giao động từ 700 đồng đến 10 triệu đồng.
Tùy thuộc vào diện tích nhà, số lượng phòng của từng hộ gia đình.

Đồng thời là nó gọi đến cuộc gọi thoại như điện thoại bình thường.
Một thiết bị có chức năng là cảnh báo đến những chủ nhà nếu như mà họ không ở nhà.
Hoặc chỉ có người già trẻ nhỏ ở nhà.
Thì người dùng có thể cài đặt không giới hạn.
Các số điện thoại vào thiết bị này và khi xảy ra sự cố thì thiết bị sẽ gọi cho 20 số điện thoại đồng thời.
Để thông báo sau lượt 20 số đầu tiên nó sẽ gọi tiếp đến những số tiếp theo.
Cho đến khi hết các số điện thoại được cài đặt trong danh sách.
Cách dễ nhất để người dân chúng ta phân biệt giữa hàng chất lượng kém và hàng chất lượng tốt.
Đấy là trên sản phẩm cần phải có tem kiểm định của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cấp.
Có mã QR và có thể tra cứu được bằng điện thoại di động của bất kỳ ai.
Thị trường trang thiết bị.
Phòng cháy chữa cháy thậm chí nóng ở cả trên mạng online.
Khi các sàn thương mại điện tử chuyên bán thiết bị phòng cháy chữa cháy, bảo hộ lao động cũng cho biết.
Kể từ sau khi có vụ cháy trung cư xảy ra, khách đặt hàng tăng gấp 3-4 lần so với trước đó.
Tuy nhiên, người dân cũng nên cân nhắc chọn mua các mặt hàng có nguồn gốc tại cơ sở uy tín.
Có dán tem kiểm định, tránh mua phải hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng dẫn đến tiền mất tật mang.
Và cũng liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân.
Để tiếp nhận sự ủng hộ, chia sẻ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Đối với những nạn nhân trong vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng tại số nhà 37 ngách 29 trên.
70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Được thuận tiện hơn, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội.
Thông báo số tài khoản tiếp nhận.
Chính thức như sau.
Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội, Quỹ cứu trợ.
Số tài khoản 3761 0905 7260 91049 tại Kho bạc Nhà nước Hà Nội.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận Thanh Xuân cũng tiếp nhận qua số tài khoản 3761 0905 1158.

Tên tài khoản: Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận Thanh Xuân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, phường Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội với số tài khoản.
Tại ngân hàng Việt Tiên Banh.
Nội dung chuyển khoản: hỗ trợ các nạn nhân trong vụ hỏa hoạn.
Tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Mọi sự ủng hộ của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà hảo tâm.
Và phương án hỗ trợ sẽ được thông tin trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng đảm bảo công bằng, công khai, đúng mục đích, đúng đối tượng.
Theo báo cáo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội, tính đến 12 giờ ngày 14 tháng 9.
Thành phố Hà Nội đã hỗ trợ cho 47 trường hợp tử vong và 37 người bị thương.
Tổng kinh phí hỗ trợ là 852 triệu đồng.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội thì tính đến thời điểm này vẫn còn nạn nhân.
Của vụ cháy trung cư mini ở Khương Hạ đang điều trị tích cực.
tại các bệnh viện như bệnh viện bạch minh bệnh viện bạch minh bệnh viện bạch minh
Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Quân y.
Trong số các bệnh nhân này có 6 ca trong tình trạng nặng, nguy kịch.
Số còn lại ở mức độ trung bình và nhẹ, nhiều ca sức khỏe ổn định sau khi ngộ độc khí CO.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh để cùng cập nhật.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, đoàn kiểm tra việc thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về chiến lược an ninh mạng quốc gia đã có buổi làm việc với thành phố Cần Thơ.
Về việc thực hiện nghị quyết 30 của Bộ Chính trị trên địa bàn thành phố.
Theo báo cáo từ kiểm tra của thành phố Cần Thơ, thực hiện nghị quyết.
Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành 26 văn bản liên quan đến lãnh đạo.
Tổ chức thực hiện trong toàn đảng bộ thành phố.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với các sở, ban, ngành thành phố tham mưu cho thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố triển khai, quán triệt và tổ chức thực hiện thắng lợi.
Bảy nhiệm vụ trọng tâm của nghị quyết.
Trong đó có những nhiệm vụ đạt nhiều kết quả cao.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, phát huy những ưu điểm, khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Thành phố Cần Thơ xác định 4 nhiệm vụ trọng tâm để lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nghị quyết.
Trong thời gian tới, đảm bảo an toàn thông tin, an ninh mạng, chủ động phòng ngừa.
Đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Chủ đầu tư dự án khu dân cư Vinhomes Central Park, quận Bình Thạnh.
Đã có đề nghị các cơ quan chức năng tiếp nhận các tuyến đường D1, D19 trong dự án.
Trong đó thì có tuyến đường ven sông Sài Gòn.
Các tuyến đường D1, D19 thời gian qua là đường nội bộ trong khu dân cư Vinhomes Central Park.
Nằm ven sông Sài Gòn qua trung tâm thành phố.
Liên kê đoạn này cũng là tuyến ven sông đã được đầu tư hoàn thiện.
Nhưng thuộc dự án khác là Sài Gòn Pier.
Giữa hai dự án đang bị ngăn cách bởi một bức tường khiến đường ven sông chưa được nối thông.
Việc bàn giao các tuyến đường này cho tp hcm nhằm tuân thủ và thực hiện trách nhiệm.
Của chủ đầu tư, đồng thời giúp thành phố Hồ Chí Minh sớm thông suốt đoạn đường ven sông.
Dài khoảng 4 km từ bến Bạch Đằng tới cầu Sài Gòn.
Với việc tỷ giá trung tâm được công bố cao nhất từ trước đến nay.
Giá đô la Mỹ bán ra tại các ngân hàng thương mại trong ngày.
Cũng đồng loạt vượt xa 24.000 đồng trên 1 đô la Mỹ.
Theo đó, tỷ giá trung tâm ở mức 24.013 đồng trên 1 đô la Mỹ, tăng 18 đồng so với ngày 13 tháng 9.
Đây là tỷ giá trung tâm cao nhất từ trước đến nay.
Với biên độ 5%, các ngân hàng thương mại được phép giao dịch với tỷ giá trần.
Là 25.214 đồng trên một đô la Mỹ và sàn là 22.812 đồng trên một đô la Mỹ.
Trong đó, Vietcombank niêm yết giá đô la Mỹ ở mức 24.039 đồng trên một đô la Mỹ mua vào.
Và 24.370 đồng trên một đô la Mỹ bán ra, tăng 50 đồng cả chiều mua và bán so với hôm trước.
Agribank cũng báo giá đô la Mỹ tăng 60 đồng lên 24.030 đồng trên một đô la Mỹ mua vào.
và 24.350 đồng trên 1 đô la Mỹ bán ra.
Đồng đô la Mỹ trên thế giới đang có chuỗi thời gian tăng giá dài nhất trong gần 9 năm.
Mới đây, hai ngân hàng lớn trong nhóm Big Four ngân hàng đều đã đưa lãi suất huy động 12 tháng.
Xuống còn 5,5% một năm, ngang mức thấp lịch sử ghi nhận trong giai đoạn Covid-19.
Cụ thể, với kỳ hạn 3 tháng tại Agribank, khách hàng sẽ chỉ còn nhận được lãi suất 3.
Giảm 0,3% so với lần điều chỉnh gần nhất.
Với kỳ hạn 6 tháng, lãi suất được hạ xuống còn 4,5.
2%. Ở kỳ hạn 12 tháng, lãi suất tiền gửi chỉ còn 5,5% trên một năm, tương đương mức điều chỉnh 0,3.
Cùng với Agribank, Vietcombank cũng vừa cập nhật biểu lãi suất huy động mới giảm khá mạnh.
Đối với hình thức gửi tiết kiệm tại quầy, lãi suất cao nhất chỉ còn 5,5% trên một năm.
Áp dụng cho kỳ hạn từ 12 tháng trở lên, giảm 0,3% so với trước.
Tương tự, lãi suất tiền gửi kỳ hạn 6 tháng và 9 tháng tại quầy cũng giảm 0,25.
Xuống còn 4,5.
Lãi suất kỳ hạn 3 tháng giảm 0,3% xuống còn 3,5% trên một năm.
Sau một thời gian tăng cao, giá gạo trên thị trường thế giới đang có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trong những ngày gần đây, đặc biệt là từ các nguồn cung chính như là Thái Lan, Việt Nam và Pakistan.
Đối với các doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam, sự hạ nhiệt trên thị trường quốc tế.
Là một tín hiệu tích cực và quan trọng.
thông tin của bộ y tế
Thông tin từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam cho biết, giá gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam và Thái Lan.
Hiện giảm 15 đô la Mỹ so với đầu tuần, còn lần lượt là 628 đô la Mỹ trên một tấn và 618 đô la Mỹ trên một tấn.
Gạo Pakistan giảm 5 đô la Mỹ còn 608 đô la Mỹ trên một tấn.
Trong khi đó, các loại gạo 25% tấm từ các nguồn cung này cũng giảm từ 5 đến 15 đô la Mỹ trên một tấn.
Cụ thể, gạo Việt Nam là 613 đô la Mỹ trên một tấn, Thái Lan 563 đô la Mỹ trên một tấn.
Và Pakistan 538 usd trên một tấn.
Như vậy, thị trường gạo thế giới bắt đầu hạ nhiệt sau một thời gian tăng nóng khi Ấn Độ, UAE và Nga cấm xuất khẩu gạo, khiến nguồn cung gạo thiếu hụt.
Giá gạo thế giới hạ nhiệt được xem là tín hiệu tích cực cho các doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Ví dụ như một loại lúa thời điểm cao thì khoảng 8.200 đến 8.300, thì hiện tại nó còn khoảng 7.400, 7.500.
Hiện tại thì đối với các đơn hàng mới thì công ty không còn phải chịu phần lỗ như cách đây khoảng 2 tháng.
Thì nó đảm bảo được vấn đề mua bán.
Thì các đơn hàng hiện tại thì công ty đã bán với giá có lãi.
So với thời điểm cách đây khoảng một tuần thì giá có giảm khoảng 10%.
Tuy nhiên là điều này vẫn tốt cho bà con nông dân.
Và vẫn đảm bảo được cái lượng hàng xuất khẩu từ Việt Nam là ổn định.
Còn về lâu về dài thì đương nhiên là chúng tôi nghĩ rằng là đây đã là một cái dấu hiệu và một cái bước để xác lập một mức giá mới cho gạo trên thị trường quốc tế.
Hiện tại, nhiều nhà nhập khẩu trên toàn cầu đang cân nhắc trì hoãn các hợp đồng mua gạo do mùa vụ sản xuất chính tại các nguồn cung như Ấn Độ, Thái Lan và Myanmar chỉ còn hơn một tháng nữa là vào vụ thu hoạch.
Tuy nhiên, Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc cho biết giá gạo có thể tăng trở lại sau khi đã giảm.
Chỉ số giá lương thực thế giới đã đạt mức thấp nhất trong 2 năm vào tháng 8.
Trái lại, chỉ số giá gạo đã tăng gần 10% so với tháng 7 do quyết định cấm xuất khẩu gạo trắng Indica của Ấn Độ vào tháng 7 đã gây sự gián đoạn trong thương mại tại thời điểm nguồn cung khan hiếm trước vụ thu hoạch mới.
Với những biến động như vậy, dự kiến trong 4 tháng cuối năm, xuất khẩu gạo của Việt Nam sẽ vẫn được thúc đẩy bởi các đơn đặt hàng tốt từ nhiều thị trường mới.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp xuất khẩu cũng đang lo ngại về việc nguồn cung không đủ để đáp ứng nhu cầu. Tôi nghĩ nếu mà tháng 10, khi mà cái mùa vụ của Ấn Độ thu hoạch rồi, mà nếu mà chính phủ Ấn Độ bán hàng ra để nhập cái hàng mùa vụ mới vào thì đương nhiên cái giá thành của gạo thế giới nó sẽ tiếp tục giảm thêm. Còn nếu mà chính phủ
Lệ thuộc vào cái sản lượng trong nước mà họ tiếp tục duy trì cái lệnh cấm này cho tới đến bầu cử thì khả năng giảm nữa thì còn phải đợi. Trong thời gian gần đây, tăng giá gạo diễn ra quá nhanh, gây ra sự đứt gãy trong chuỗi cung ứng từ nông dân đến thương lái, nhà máy xay xát chế biến và các doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Điều này đặt ra thách thức lớn cho các doanh nghiệp xuất khẩu khi gặp khó khăn trong việc đáp ứng các hợp đồng đã ký.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam đề xuất việc bổ sung cơ chế quy định giá sàn xuất khẩu gạo nhằm đảm bảo tính công bằng cho nông dân và thúc đẩy sự cạnh tranh lành mạnh giữa các doanh nhân xuất khẩu gạo. Hai sự kiện hiếm và độc đáo vừa diễn ra tại công viên.